Tại nhà hát Cải Lương Trần Hữu Trang, thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra buổi khai mạc cuộc thi.
Tài năng diễn viên sân khấu cải lương Trần Hữu Trang 2020 và bắt đầu với vòng thi sơ tuyển.
Cuộc thi dự kiến diễn ra hồi tháng 8, nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Nên đến tháng 10 mới có thể khởi động với các buổi thi sơ tuyển kéo dài từ ngày 3 đến ngày 14 tháng 10.
Tại ba địa điểm thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Cần Thơ.
Cuộc tranh tài khá đặc biệt vì tạo sân chơi cho tất cả các nghệ sĩ chuyên nghiệp và không phân biệt độ tuổi.
Bên cạnh đó, hạng mục dự thi cũng không chỉ ưu tiên cho đào kép chánh mà mở rộng cho nhiều dạng vai.
Ban tổ chức phân loại rõ ràng trong hạng mục huy chương với cơ cấu kép mùi, đào mùi, kép độc, đào lẳng, kép lão, đào mụ, kép hài, đào hài. Sao tiếng số đến trở thành
Khiến nhiều người vui mừng vì đây là động thái không bỏ sót, có sự đánh giá, ghi nhận tài năng kịp thời. Và tiếp theo.
Vòng chung kết từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh và dự kiến công bố trao giải thưởng vào ngày 3 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.